Tối ngày 19 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2000.
Đến dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, nhân tài đất Việt đã hoàn thành.
Sứ mạng của chặng đường 12 năm, giờ đây giải thưởng đang bước sang chặng đường mới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn Nhân tài đất Việt tiếp tục là nơi chắp cánh cho những giấc mơ.
Hiện thực hóa những ý tưởng và khởi đầu cho những dự định tương lai của những nhân tài ở mọi lĩnh vực.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt năm nay đã bước sang năm thứ 12.
Đây thực sự là sân chơi rộng mở để những nhân tài của đất nước có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ.
Và sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Với khởi đầu là khuyến khích và tôn vinh tài năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Truyền thông. Qua các năm, nhân tài đất Việt không ngừng.
Mở rộng ra các lĩnh vực khoa học công nghệ, y dược, môi trường, khuyến tài.